Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tỉnh Bình Dương sáng nay cho biết.
Đã mời làm việc với hai đối tượng có hành vi sử dụng mạng xã hội để đăng thông tin sai sự thật.
Kích động kêu gọi người dân tự ý bỏ về quê, làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Cũng như tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Qua xác minh, lực lượng chức năng xác định thanh niên 27 tuổi quê Kiên Giang.
Hiện đang làm công nhân và tạm trú tại phường Tân Vĩnh Hiệp, thị xã Tân Uyên.
Ngày 29 tháng 9, thanh niên này có tham gia nhóm Hội tụ Tân Uyên có khoảng 200 thành viên.
Và đăng thông tin kêu gọi người dân ngày 1 tháng 10 tập trung để về quê.
Cùng ngày, lực lượng công an đã mời làm việc với một phụ nữ 31 tuổi quê Sóc Trăng.
Ngày 1 tháng 10, người này cũng sử dụng tài khoản xã hội cá nhân đăng thông tin.
Kích động người dân gây bạo động, làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Qua làm việc với cơ quan chức năng, người phụ nữ này cho biết tháng 8 năm 2021.
chỉ đã nhận được số tiền tám trăm linh đồng của phụ nữ
trăm linh đồng của nhà nước hỗ trợ nhưng vẫn đăng thông tin sai sự thật trên.
Với mục đích muốn được nhận thêm tiền hỗ trợ.
Các đối tượng đã nhận thức được hành vi sai trái.
Gỡ bỏ thông tin đăng tải sai sự thật và cam kết không tái phạm.